Phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á chuyển sang phần xét hỏi.
Hội đồng xét xử đã tập trung thẩm vấn, làm rõ những sai phạm trong việc tạo điều kiện để công ty Việt Á.
Được phối hợp để thực hiện đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm, thông đồng giúp cho Việt Á được cấp số sổ đăng ký lưu hành test xét nghiệm, sản xuất, bán thương mại test xét nghiệm trên phạm vi cả nước.

Hối lộ cho nhiều cán bộ, lãnh đạo Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ để đồng ý cho Việt Á được phối hợp thực hiện đề tài, thông đồng tạo điều kiện cho Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành test xét nghiệm, sản xuất, bán thương mại test xét nghiệm trên phạm vi cả nước.
Theo cáo trạng, một test xét nghiệm của Việt Á chỉ có giá 143.000 đồng, gồm tất cả chi phí kèm theo 5% lợi nhuận.
Tuy vậy, Phan Quốc Việt đã thảo luận thỏa thuận bán với giá cao hơn nhiều với mức là 470.000 đồng một test.
Với mức lợi nhuận này, Việt đã trích lại cho các đại lý bán với mức hoa hồng lên tới 40.
Để được chấp nhận giá bán 470.000 đồng một test này, Việt đã đưa tiền hối lộ nhiều cán bộ lãnh đạo của Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, thừa nhận những nội dung báo cáo trạng truy tố bị cáo là xác đáng.
Bị cáo thừa nhận đã cầm của Việt 200.000 đô la Mỹ và cho rằng đây là bài học đau xót của bị cáo.
thưa quý vị công an tp bắc giang tỉnh bắc giang đã tham gia một bài học đau sót của bị cáo
Đang tạm giữ Nguyễn Thanh Tâm vi phạm nồng độ cồn, có hành vi chống người thi hành công vụ vào đêm ngày 31 tháng 12 năm 2023 trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Trước đó, tại đoạn đường Hoàng Hoa Thám, đội cảnh sát giao thông thành phố đã ra tín hiệu dừng xe ô tô do Tâm điều khiển để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tâm quay đầu xe bỏ chạy, cố tình đâm vào xe chuyên dụng của tổ công tác.
Sau khi bị chặn, Tâm không xuống xe làm việc, buộc tổ công tác phải phá kính, khống chế.
Kiểm tra nồng độ cồn.
Tâm vi phạm ở mức 0,595 mg trên một lít khí thở, vượt mức cao nhất.
Công an huyện Sìn Hồ, Lai Châu vừa phát hiện một vụ khai thác vàng trái phép, tạm giữ khoảng 1 tấn quặng vàng.
Phát hiện một nhóm người tập trung ở khu vực suối đầu nguồn, bản Phiêng Trạng, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Tại đây phát hiện một hầm lò bên trong có nhiều máy móc và khoảng 1 tấn quặng vàng.
Nhóm đối tượng khai do Nguyễn Văn Linh thuê đến để khai thác vàng.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Linh về hành vi khai thác khoáng sản trái phép, tạm giữ phương tiện và tăng vật.
Là nhân viên quản lý của một cửa hàng thu mua xe cũ, Trần Thị Lan Anh trú tại Quỳnh Lưu, Nghệ An đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của cửa hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Lan Anh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Quỳnh Lưu xác định trong quá trình tiếp nhận hồ sơ bán xe và thuê lại xe của khách, Lan Anh đã làm giả giấy đăng ký xe của 260 bộ hồ sơ để chiếm đoạt của cửa hàng ACB Tín Đạt hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu và dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi phạm tội.
Bất ngờ đột kích vào tầng hầm của một khách sạn trên đường Trạng Trình, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng ma túy.
Ngoài việc bắt quả tang các đối tượng đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn, tổ công tác còn phát hiện nhiều dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Như nỏ thủy tinh, ống hút, đĩa xứ, thẻ nhựa, bốn gói ni lông chứa chất màu trắng nghi là ma túy đá, một cân tiểu ly.
Các đối tượng khai nhận đã tổ chức sử dụng ma túy ketamin nhiều lần tại tầng hầm khách sạn trên.
Sáu đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh Hậu Giang.
Ập vào bắt quả tang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm 11 con gà trống, trong đó có hai con đang mang cựa sắt.
Tám cuộn băng keo, một cân đồng hồ, ba bộ cựa sắt.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ hơn 8,8 triệu đồng.
Điện thoại di động cùng một số vật dụng liên quan. Kính thưa quý.
Thông tin từ phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh và công an xã Bình Hưng.
Bắt nhanh cặp đôi cướp giật tài sản táo tợn ngay ngày đầu năm mới.
Thông tin ban đầu, ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh tiếp nhận tin báo.
Về vụ cướp giật tài sản của người phụ nữ ngụ tỉnh Long An.
Theo trình báo, khi chị uống nước và sử dụng điện thoại di động hiệu iPhone 15 Pro Max.
Thì có một nam thanh niên tiến đến giật lấy điện thoại của nạn nhân rồi leo lên xe máy của đồng bọn tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 1 tháng 1 năm 2024, lực lượng phối hợp.
Đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn gây ra vụ cướp trên là Lê Nguyễn, sinh năm một nghìn chín.
Và Võ Hữu Nhân sinh năm 1990 nên đưa về trụ sở đấu tranh.
Qua đấu tranh, Nhân khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ Nguyễn đi cướp giật tài sản.
Và gây ra vụ cướp giật điện thoại di động iPhone 15 Pro Max của người phụ nữ trên.
Qua xác minh nhanh, xác định Võ Hữu Nhân có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an quận 12 vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Bắt Trương Ngọc.
Quốc, 31 tuổi, ngụ quận Tân Phú về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, ngày 28 tháng 12 năm 2023, Quốc dùng băng keo che biển số rồi chạy xe máy lòng vòng.
Ở khu vực trên địa bàn quận 12, khi đến địa bàn phường Thới An tìm sơ hở.
Lúc này, chị Hằng, 28 tuổi, đi bộ tập thể dục, dùng iPhone 11, có sơ hở nên Quốc áp sát, cướp giật.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 đã nhanh chóng phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố truy xét, xác định Quốc là thủ phạm nên bắt giữ.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, Quốc khai sau khi cướp giật iPhone thì bán điện thoại cho Hồ Thị Nhã Uyên.
Tuổi, ngụ quận Tân Phú với giá 800.000 đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành thông báo về việc truy tố các bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố 86 bị can về các tội. Trước đó,
Tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong số này có 5 bị can hiện đang bỏ trốn gồm Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành, ngân hàng SCB.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kêu gọi 5 bị can này đến cơ quan công an.
Hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định.
Nếu các bị can này tiếp tục bỏ trốn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao coi đây là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Và bị truy tố xét xử vắng mặt theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng và thu hơn 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Tú, Trần Thanh Bình và Đinh Trần Ngọc Phi.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình. Khám xét khẩn cấp 7 địa điểm liên quan, thu giữ vật chứng gồm.
Gần 16.600 viên thuốc lắc, gần 11.200 viên hồng phiến, 98 gói ma túy nước vui, 34 gói ketamin.
Tàng trữ ma túy để cung cấp cho các con nghiện trên địa bàn.
Một đối tượng vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cụ thể, vào tối qua, lực lượng chức năng bắt quả tang Nguyễn Trọng Trung.
Trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, tàng trữ trái phép chân ma túy.
Thu giữ 7 gói ma túy đá. Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 40 gam ma túy đá.